Không chấp hành dừng xe, kiểm tra nồng độ cồn, nam tài xế điều khiển chiếc Mini Cooper hất một cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Tối qua 26 tháng 2, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội lập chốt đo nồng độ cồn tại đường Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm 20 giờ 35 phút, phát hiện ô tô nhãn hiệu Mini Cooper do một nam tài xế điều khiển có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia nên tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu tài xế xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn, người này bất ngờ tăng ga, lao vào tổ công tác, hất một cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy được một đoạn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được ô tô và khống chế nam tài xế, bàn giao cho công an phường Đồng Xuân tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai tên là Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1991, trú tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tiến hành đo nồng độ cồn, tài xế vi phạm ở mức 0,126 mg trên một lít khí thở.